Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tiến trình hướng tới các mục tiêu phát triển bền vững theo kỳ vọng từ chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc.
Các doanh nghiệp trong khu vực, doanh nghiệp tạo tác động xã hội đóng vai trò chủ chốt và quan trọng.
Chính sự cân bằng giữa sứ mệnh xã hội và mục tiêu lợi nhuận của các doanh nghiệp này đã tạo ra tác động trực tiếp và lâu dài tới cộng đồng xung quanh.
Vừa tạo giá trị giúp tăng trưởng kinh doanh, vừa mở rộng tác động của mình lên xã hội.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định thành lập Hội đồng Quy hoạch Quốc gia. Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng là Chủ tịch Hội đồng.
Hội đồng Quy hoạch Quốc gia có nhiệm vụ tham mưu giúp chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ thực hiện các nhiệm vụ, quyền hạn được giao tại Luật Quy hoạch liên quan đến quy hoạch tổng thể quốc gia.
Quy hoạch không gian biển quốc gia, quy hoạch sử dụng đất quốc gia, quy hoạch vùng thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Hội đồng có trách nhiệm kịp thời báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ các nội dung vướng mắc, vượt thẩm quyền.
Phó Chủ tịch Hội đồng gồm các bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng.
Hội đồng hoạt động theo hình thức kiêm nhiệm và tự giải thể sau khi các quy hoạch quốc gia được cấp có thẩm quyền quyết định hoặc phê duyệt.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa gửi văn bản yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố triển khai một số nội dung.
Nhằm chấn chỉnh tình hình hoạt động của công ty tài chính, bảo đảm tuân thủ đúng quy định của pháp luật, bảo đảm quyền lợi hợp pháp của khách hàng.
Theo đó, cần tăng cường công tác giám sát, kiểm tra thường xuyên, đột xuất việc tuân thủ quy định nội bộ và quy định pháp luật.
Về hoạt động cho vay tiêu dùng, cho vay phục vụ đời sống ở các đơn vị kinh doanh cho mạng lưới hoạt động của công ty tài chính trên địa bàn.
Đồng thời cần kịp thời phát hiện các bất cập, hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật nếu có trong hoạt động cho vay tiêu dùng.
Cho vay phục vụ đời sống để có biện pháp ngăn chặn, xử lý toàn diện.
Thực hiện nghiêm các quy định về đôn đốc, thu hồi nợ theo đúng quy định tại thông tư số 43/2016, quy định cho vay tiêu dùng của công ty tài chính.
Đặc biệt là những quy định về hoạt động dịch vụ đòi nợ theo quy định của pháp luật, không thực hiện đòi người không có nghĩa vụ trả nợ cho công ty tài chính tiêu dùng.
Vừa qua, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA và Đại học Yonsei đã đồng tổ chức hội thảo cấp cao lần thứ ba với chủ đề.
Xây dựng và cải thiện thể chế kinh tế thị trường.
Hội thảo nằm trong khuôn khổ dự án hợp tác trao đổi kinh nghiệm phát triển vì tầm nhìn Việt Nam giữa hai chính phủ Việt Nam Hàn Quốc.
Hội thảo đã công bố kết quả nghiên cứu của năm thứ ba về bốn lĩnh vực trọng tâm là kinh tế Việt Nam.
Hệ thống phúc lợi xã hội, xây dựng và phát triển chính sách kinh tế hiệu quả cho tăng trưởng và phát triển thị trường tài chính.
Tăng cường hệ sinh thái công nghiệp tại Việt Nam và phúc lợi bền vững cho thị trường lao động.
Qua 3 năm triển khai, mỗi năm với những cái chủ đề khác nhau.
Năm thứ nhất là về xây dựng nguồn nhân lực cấp cao.
Năm thứ hai là về cải cách khu vực công.
Năm thứ ba là về xây dựng thể chế kinh tế thị trường.
Chúng tôi thấy dự án này nó có nhiều ý nghĩa.
Nó là một sự tổng kết kinh nghiệm thực tiễn phát triển của cả hai nước trong thời gian qua.
Đây là năm thứ ba dự án hợp tác trao đổi kinh nghiệm phát triển vì tầm nhìn Việt Nam được triển khai không bằng nguồn vốn viện trợ không hoàn lại của chính phủ Hàn Quốc.
Góp phần xây dựng và hoàn thiện chính sách về phát triển nguồn nhân lực, cải cách hành chính công và hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam hiện nay.
Mục đích của cái dự án này là muốn chia sẻ những cái kinh nghiệm phát triển của Hàn Quốc 40, 50 năm về trước.
Kể cả những cái kinh nghiệm mà trước đây Hàn Quốc đã gặp khó khăn, kể cả những cái mà kinh nghiệm, những bài học thành công và những bài học thất bại.
Muốn chia sẻ với Việt Nam trong cái quá trình mà Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Hy vọng rằng thì những cái kết quả của nghiên cứu sẽ giúp cho cái tốc độ tăng trưởng của Việt Nam đạt được cái tốc độ.
Tăng trưởng cao và bền vững.
Hai bên chính phủ Việt Nam Hàn Quốc cũng tin tưởng dự án sẽ trở thành diễn đàn để hai quốc gia trao đổi những giá trị quan trọng cho tăng trưởng bền vững.
Và thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác đối tác chiến lược sâu rộng và toàn diện giữa Việt Nam, Hàn Quốc.
Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương đã báo cáo kết quả nghiên cứu cơ chế phối hợp phát triển các vùng kinh tế trọng điểm ở Việt Nam.
Đến nay, cả nước đã có 24 tỉnh thành nằm trong 4 vùng kinh tế trọng điểm với diện tích trên 90.000 km hai.
Theo nghiên cứu của CM, một số vấn đề hạn chế trong phát triển kinh tế vùng đang dần được khắc phục như.
Đã có đầu mối cho liên kết vùng, các nội dung liên kết trọng tâm được xác định rõ là quy hoạch, cơ sở dữ liệu dùng chung, đầu tư.
Về mặt tài chính, đã có một số cơ chế hỗ trợ.
Đơn cử, vùng đồng bằng sông Cửu Long được dành 10% nguồn vốn đầu tư trung hạn 2016-2020 để phát triển các dự án liên vùng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, để các địa phương trong vùng thực sự trở thành đầu tàu, tạo động lực phát triển kinh tế.
Cần có tiêu chí cụ thể, cơ chế giám sát, chế tài để nâng cao trách nhiệm của các thành viên trong vùng.
Đặc biệt, cần kiện toàn cơ cấu, xây dựng bộ máy tổ chức vùng đủ thực quyền.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Mức dự báo tăng trưởng năm 2018 giảm từ 7,1% xuống còn 6,9% do xuất khẩu, nông nghiệp, xây dựng và khai khoáng.
Dự kiến giảm nhẹ trong nửa cuối năm nay, mặc dù kinh tế Việt Nam tốt trong ngắn hạn nhờ nhu cầu nội địa được duy trì.
Điều kiện kinh doanh được cải thiện và môi trường kinh tế vĩ mô ổn định.
Việt Nam đã đạt mức tăng trưởng GDP 7,1 trong nửa đầu năm 2018, cao hơn 1% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy.
Tăng trưởng mạnh trong xuất khẩu, tiêu dùng tư nhân trong nước và đầu tư tư nhân, đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Đã bù đắp cho sự sụt giảm trong tiêu dùng của chính phủ và đầu tư công.
Tăng trưởng kinh tế Việt Nam đạt được trên tất cả các lĩnh vực, tuy nhiên vẫn còn một số trở ngại cả trong và ngoài nước.
Như cơ sở hạ tầng, thủ tục hành chính vẫn còn hạn chế và hiệu quả của các cơ quan chính phủ cũng hạn chế.
Cũng như tay nghề lao động cũng là một thách thức khác.
Đối với tác động của chiến tranh thương mại, hiện nay rõ ràng sẽ có một vài tác động như thương mại toàn cầu giảm.
Mà Việt Nam hội nhập rất sâu vào thị trường thế giới và điều đó càng làm cho Việt Nam dễ bị tổn thương hơn.
Lý giải cho việc hạ dự báo mức tăng trưởng, ADB cho rằng cùng với các yếu tố tác động từ bên ngoài.
Các đợt lũ lụt nặng nề vào tháng 7, tháng 8 vừa qua có thể làm suy yếu sản xuất nông nghiệp.
Thêm vào đó, các mỏ khoáng sản đã khai thác nhiều năm có thể sẽ bị giảm sản lượng khai thác.
Tăng trưởng năng suất lao động hiện là vấn đề rất được quan tâm, bởi đây là yếu tố then chốt để có thể thực hiện.
Các mục tiêu chủ yếu và lâu dài của Việt Nam như tái cơ cấu nền kinh tế, phát triển theo hướng bền vững.
Thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, mức tăng trưởng năng suất lao động của Việt Nam còn rất thấp.
Giai đoạn 2008 đến 2016 chỉ đạt mức hơn 22%, trong khi Việt Nam hội tụ nhiều yếu tố để có thể đạt mức tăng trưởng.
Năng suất lao động cao hơn nhiều nước trong khu vực.
Năng suất lao động ở khu vực FDI cao nhất, tiếp đến là khu vực kinh tế nhà nước.
Kinh tế tư nhân, khu vực được đặt kỳ vọng là động lực cho tăng trưởng kinh tế, lại có năng suất lao động thấp nhất.
Tuy nhiên, mặc dù mức tăng trưởng còn thấp so với nhiều nước trong khu vực.
Nhưng điều đáng mừng là tăng trưởng năng suất lao động của Việt Nam đã và đang chuyển dần sự phụ thuộc vào cường độ vốn.
Sang đổi mới sáng tạo.
Bộ Công Thương đã có công văn hỏa tốc số 7567 đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tập trung triển khai các biện pháp cụ thể nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Đồng thời yêu cầu phải bảo đảm cung cầu mặt hàng thịt lợn.
Bộ Công Thương yêu cầu các sở công thương theo dõi sát tình hình, diễn biến cung cầu, thị trường đối với mặt hàng thịt lợn.
Để chủ động có phương án hoặc đề xuất giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu, ổn định thị trường.
Đồng thời, không để xảy ra tình trạng bất ổn về thị trường trong nước, nhất là trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Cùng với đó, các sở công thương cũng chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan thuộc bộ.
Theo dõi sát diễn biến tình hình nhập khẩu thịt và các sản phẩm từ thịt lợn.
Đặc biệt là các quốc gia và vùng lãnh thổ đã phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Từ đó thống nhất giải pháp kiểm soát nhập khẩu đối với các bộ, ngành liên quan nhằm ngăn chặn sự xâm nhiễm và lây lan dịch bệnh.
Công ty Đường sắt Hà Nội, đơn vị quản lý tuyến tàu điện Cát Linh Hà Đông vừa lập 3 phương án giá vé để trình lãnh đạo thành phố phê duyệt.
Với ba mức giá thấp, trung bình và cao, mỗi phương án sẽ chênh nhau khoảng 1.000 đồng mỗi vé.
Mức giá bình quân được đề xuất cao hơn vé xe buýt khoảng 40%.
Với phương án vé trung bình này, hành khách đi 4 đến 5 km sẽ trả tiền vé 10 đồng.
Nếu đi cự li ngắn thì giá vé sẽ giảm, còn đi cự li dài hơn thì tăng thêm.
Phương án giá vé được Metro Hà Nội xây dựng dựa trên khả năng chi trả của người dân.
Có trợ giá của nhà nước để đảm bảo tính cạnh tranh với phương tiện cá nhân.
Với phương án giá thấp thì thành phố sẽ phải bù lỗ nhiều. Do đó, Metro Hà Nội kiến nghị thành phố.
Áp dụng mức giá vé trung bình để hài hòa giữa lợi ích hành khách và nhà nước.
Bến xe miền Đông mới.
Với diện tích rộng hơn 16 ha thuộc phường Bình Thắng, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ hoàn thành nhà ga giai đoạn 1 vào cuối tháng 12.
Để đưa vào khai thác từ quý I năm 2020.
Giai đoạn 1 nhà ga được xây dựng với kết cấu gồm 2 tầng hầm và 4 tầng nổi.
Toàn bộ công trình được thiết kế theo kiến trúc hiện đại, trở thành bến xe lớn nhất nước.
Và là một trong những bến xe hiện đại của khu vực Đông Nam Á.
Trong thời gian đầu hoạt động, một số tuyến giữa thành phố.
Hồ Chí Minh và các tỉnh thành miền Bắc sẽ được di rời từ bến xe miền Đông cũ ra.
Đặc biệt, bến xe mới sẽ được vận hành theo mô hình được nghiên cứu.
Tham khảo từ các bến xe hiện đại của Hàn Quốc, Nhật Bản.
Kết hợp ứng dụng khoa học công nghệ để quản lý như các phần mềm quản lý liên kết.
Phần mềm quản lý xe ra vào bến hoàn toàn tự động bằng thẻ.
phần mềm tài chính, phần mềm bán vé trực tuyến.
Thưa quý vị và các bạn, trong tiến trình hướng tới các mục tiêu phát triển bền vững.
Theo kỳ vọng từ chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc.
Các doanh nghiệp trong khu vực doanh nghiệp tạo tác động xã hội.
Đóng một vai trò chủ chốt và quan trọng.
Chính sự cân bằng giữa sứ mệnh xã hội và mục tiêu lợi nhuận của các doanh nghiệp này.
Đã tạo ra tác động trực tiếp và lâu dài tới cộng đồng xung quanh.
Vừa tạo giá trị giúp tăng trưởng kinh doanh, vừa mở rộng tác động của mình lên xã hội.
Theo nghiên cứu của trường Đại học Kinh tế Quốc dân, Đại học Northampton.
Và UNDP về sự phát triển của khu.
Vực doanh nghiệp tạo tác động xã hội, gọi tắt là SIB.
Việt Nam đang có một hệ sinh thái SIB sôi động và đang phát triển nhanh chóng.
Những năm gần đây, được sự hỗ trợ nguồn vốn từ các tổ chức.
Đến sự hỗ trợ về chính sách, không pháp lý, một số các doanh nghiệp xã hội.
Trong đó có các doanh nghiệp khởi nghiệp đã hình thành và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp này cũng gặp phải những khó khăn, thách thức riêng.
Đầu tiên là nguồn vốn, bởi vì thường các doanh nghiệp thì.
Sẽ ít hơi khó khăn trong giai đoạn đầu, trong một năm từ đầu tiên.
Hoặc là 2 năm đầu tiên để tạo ra lợi nhuận.
Thì trong thời gian đó thì chúng tôi phải xoay sở làm sao để tìm kiếm.
Những cái nguồn vốn, những cái khoản đầu tư hỗ trợ nhất định từ các đơn vị quan tâm.
Cái cần nhất là chúng tôi cần khó khăn về làm sao để thuyết phục.
Cộng đồng có thể đồng hành hoặc là chia sẻ nhiều hơn.
Trong những công việc chúng tôi đang làm.
Bởi vì mặc dù là nó là tạo tác động xã hội.
Nhưng bản thân phần nhiều thì phần nhiều vẫn còn mang quan điểm.
Rằng là các hoạt động như thế này thì nó chỉ mang tính thiện nguyện.
Nếu như không phải là hoạt động kinh doanh hoặc là doanh nghiệp.
Thì như thế sẽ khó để cho chúng ta tạo nên một cái mô hình lâu dài.
Và tạo nên cái tác động quay trở ngược lại với cộng đồng.
Chính vì vậy, việc thúc đẩy sự phát triển cho các doanh nghiệp SIB.
Là vô cùng cần thiết, bên cạnh tăng cường tiếp cận nguồn vốn.
Các phương pháp tài chính sáng tạo cho các doanh nghiệp SIB.
Vai trò của các trường đại học trong việc hỗ trợ và thúc đẩy môi trường kinh doanh.
Hệ sinh thái đào tạo nguồn nhân lực cũng được đặt ra.
Trách nhiệm của trường đại học là đào tạo ra nguồn nhân lực.
Cho hiện tại và tương lai của đất nước.
Mô hình doanh nghiệp xã hội, doanh nghiệp tạo tác động xã hội.
Không còn là sự lựa chọn nữa mà là xu hướng phát triển bắt buộc của chúng ta.
Của nền kinh tế Việt Nam trong thế kỷ thứ 21.
Cho nên là chúng ta phải đưa vào chương trình đào tạo.
Những cái kiến thức về doanh nghiệp xã hội.
Về doanh nghiệp tạo tác động xã hội.
Về doanh nghiệp phát triển bền vững để cho thế hệ hiện tại.
Và các cử nhân sau này, các thạc sĩ tiến sĩ sau này.
Người ta có những cái đóng góp và có những am hiểu.
Ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Về cái tầm nhìn của doanh nghiệp ở thế kỷ thứ 21.
Hy vọng rằng trong tương lai, các doanh nghiệp xã hội tại Việt Nam.
Có thể phát triển mạnh mẽ hơn, đem lại nhiều giá trị cho xã hội.
Góp phần vào mục tiêu phát triển bền vững của quốc gia.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật.
Và phát lại vào 9 h thứ hai, 15 h 30 thứ tư, 10 h 30 thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi.
Trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.